Nhưng chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép và thuê nhân công tiến hành giết mổ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành tiêu hủy bằng nhiệt đối với 200 kg thịt lợn đã phân mảnh pha lóc tại cơ sở.
Riêng đối với 11 con lợn sống nhốt trong chuồng, yêu cầu trung chuyển về cơ sở giết mổ tập trung.
Buộc cơ sở phải tạm ngưng hoạt động giết mổ tại địa điểm trên và đang xử lý theo quy định.
Thời gian qua, các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng liên tục gia tăng.
Điểm chung của các vụ lừa đảo trực tuyến đó là kẻ gian đều sử dụng tài khoản.
Ngân hàng không chính chủ để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào rồi chiếm đoạt.
Từ đây đặt ra bài toán quản lý tài khoản ngân hàng của cá nhân.
Nhằm triệt tiêu công cụ lừa đảo của tội phạm công nghệ cao.
Đầu tháng 4, người phụ nữ này tới ngân hàng yêu cầu rút trước hạn 1,8 tỷ đồng.
Từ tiền gửi tiết kiệm để chuyển tiền cho một tài khoản ở ngân hàng khác.
Thấy khách hàng biểu hiện rất lo lắng, điện thoại luôn có người gọi tới thúc giục chuyển tiền.
Nhân viên ngân hàng suy đoán có thể khách hàng đang bị lừa đảo.
Nên đã chỉ hoãn thực hiện giao dịch.
Đồng thời điện báo cho lực lượng công an để phối hợp giải quyết.
thôi khi tôi nhận hồ sơ thì nhận thấy là các hạn biểu hiện là
rất là đẹp rất là đẹp rất là đẹp
Thì sau khi tôi nhận hồ sơ thì nhận thấy là khách hàng có những biểu hiện là.
Rất là lo lắng và có nhiều cuộc điện thoại gọi cho khách hàng.
Là khách hàng rất là sốt sắng gọi điện thoại ngay liên tục.
Thì lúc đó tôi thấy biểu hiện không bình thường khách hàng.
Nên là báo lãnh đạo và liên hệ với công an thị trấn Ba Lâm để lên phối hợp làm việc.
Thực tế, những sự việc được ngăn chặn kịp thời như trên.
Chỉ là con số rất nhỏ so với những vụ lừa đảo trực tuyến.
Đa số các nạn nhân đều không ra ngân hàng giao dịch.
Mà tự thực hiện chuyển tiền online cho các đối tượng lừa đảo.
Ngay khi nhận tiền, các đối tượng lừa đảo sẽ nhanh chóng rút.
Hoặc tiếp tục chuyển tiền long vòng qua rất nhiều tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Vì thế, dẫn đến việc truy vết, thu hồi nguồn tiền của cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn.
Đối với những người mà có cái tài khoản mà không dùng đến.
Thì phải đăng ký và khóa cái tài khoản, không được mua bán.
Cái tài khoản này để tránh tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện cái hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, sử dụng những tài khoản đó làm tài khoản trung gian để chuyển tiền.
Tài khoản ngân hàng không chính chủ là công cụ của.
Các đối tượng lừa đảo trực tuyến.
Hiện pháp luật chưa quy định khống chế số lượng tài khoản ngân hàng với mỗi cá nhân.
Do đó, một người có thể mở nhiều tài khoản khác nhau.
Lợi dụng điều này, các đối tượng xấu dễ dàng có thể thuê, mua bán tài khoản.
Để thực hiện các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với cả những chủ tài khoản mà có hành vi mà bán tài khoản của mình.
Cho các đối tượng khác vì lợi ích.
Và những cái đối tượng này, những đối tượng khác đó.
Đã sử dụng những tài khoản này.
Làm công cụ phương tiện để.
Thực hiện hành vi lừa đảo.
Như vậy về chủ đích bán đấy.
Để đạt được lợi ích.
Như vậy khách hàng vẫn phải chịu trách nhiệm.
Liên quan đến cái vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để bảo vệ người dùng.
Trước các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến.
Đang biến hóa ngày càng tinh vi.
Từ ngày 1 tháng 7, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu.
Tất cả các giao dịch chuyển tiền trên 10 triệu đồng.
Đều phải xác thực bằng sinh trắc học.
Công nghệ này được xem là.
Hạn chế tối đa khả năng sử dụng tài khoản không chính chủ.
Ngân hàng cần phải tăng cường đầu tư cơ sở.
Vật chất, hạ tầng kỹ thuật.
Phục vụ cho cái việc.
Mở tài khoản giám sát.
Việc giao dịch trên ngân hàng.
Bằng cái hệ thống nhận diện sinh trắc học.
Thì sẽ giảm bớt được cái tình trạng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Cần nâng cao kỹ năng sử dụng.
Bảo mật thông tin tài khoản ngân hàng.
Tuyệt đối không cho thuê, cho mượn, mua bán tài khoản.
Việc xử lý triệt để.
Các tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Sẽ giúp tình trạng lừa đảo trực tuyến giảm mạnh.
Thưa quý vị, do tin lời các đối tượng môi giới.
Hàng trăm người dân ở các làng biển.
Xã Nghĩa An, xã Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Đã gom góp chuyển tiền tỷ.
Cho một số đối tượng môi giới.
Để được đưa đi lao động ngắn hạn ở Hàn Quốc.
Thế nhưng đã gần một năm qua.
Chẳng một ai được đi Hàn Quốc.
Tiền thì chưa đòi lại được.
Còn các đối tượng môi giới thì bặt vô âm tín.
Thua lỗ từ nghề biển.
Nhà ở cũng phải cầm cố.
Vợ chồng chị Trần Thị Chức, xã Nghĩa An.
Đánh liều vay mượn thêm 100 triệu đồng.
Để đi lao động ở Hàn Quốc.
Nhưng đã một năm trôi qua vẫn chưa được đi lao động.
Người môi giới có tên là Thúy.
Thì không thể liên lạc được.
Do vậy, chị Chức mới tin mình đã bị lừa.
Giấc mơ Hàn Quốc và câu chuyện đổi đời.
Từ xuất khẩu lao động ngắn hạn đã vỡ.
Món nợ 100 triệu đồng của vợ chồng chị vẫn còn.
Lãi vay thì mỗi ngày.
Một phình to.
Còn người đàn ông này.
Vì tin tưởng là người thân trong gia đình.
Làm môi giới đã gom 210 triệu đồng.
Để lo việc đi lao động Hàn Quốc.
Cho 6 người khác.
Với mong muốn có nguồn thu nhập cao hơn.
Để trang trải cuộc sống.
Ông cùng.
và nhiều người thân trong gia đình làm môi giới
Vẫn chưa tin.
Chính cháu mình đã ôm tiền.
Rồi bặt vô âm tín.
Tôi tin tưởng là cháu ở trong nhà.
Mà nó không thể nào nó gọt đâu.
Nên từ chỗ đó tôi cũng nghe lời nó kêu.
Cứ cậu cứ bán tiền gì đi.
Nếu đi không được.
Là cháu sẽ hoàn trả lại cho cậu.
Chứ không mất một đồng nào hết.
Đây từ đó tôi tin tưởng.
Tôi bán về cho nó là 6 người.
Trong Phú Yên là 201 triệu.
Nghe trên Facebook.
Hai chị em cô Thúy với cô Gới này.
Để
Kiếm người qua bến lồm.
Nông sản này.
Một năm đi 6 tháng.
Giá tiền là 50 triệu.
Mà khi tôi nộp tiền rồi.
Thì cô Thủy có dạng với là.
Thôi đừng nói ơi người ta phân bì.
Nhưng mà cuối cùng lại.
Lộ ra rồi là hàng mấy chục người.
Có hàng trăm người dân.
Ở các xã Nghĩa An.
Nghĩa Phú là nạn nhân lừa đảo.
Đi lao động Hàn Quốc.
Đã làm đơn tố cáo tới cơ quan chức năng.
Người bị tố cáo là một phụ nữ.
Tên là Thúy ở cùng địa phương.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm ngoái.
Người dân đã đưa cho Thúy 4,7 tỷ đồng.
Để Thúy kết nối với một người.
Có tài khoản Facebook là Gái.
Đang lao động ở Hàn Quốc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Mà trực tiếp là phòng cảnh sát hình sự.
Đã tiếp nhận thụ lý.
Liên quan tới các đơn.
Và người dân ở các xã Nghĩa An, Nghĩa Phú.
Tố giác hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức là đưa người lao động.
Đi nước ngoài hiện nay tiếp nhận là hơn.
Đơn qua hai cái nguồn tin.
Hiện nay hai nguồn tin này là chúng tôi đang.
Giải quyết theo trình tự.
Thủ tục của tố tụng hình sự.
Có sự giám sát của Viện kiểm sát nhân dân.
Tỉnh Quảng Ngãi chúng tôi đang.
Tích cực chỉ đạo các đồng chí.
Điều tra viên, trinh sát viên.
Đẩy nhanh tiến độ để xử lý vụ việc.
Việc lừa đảo đi lao động.
Ở Hàn Quốc.
Không phải là chuyện mới.
Nhưng vì chủ quan đi tắt.
Nhiều người dân vẫn bị sập bẫy.
Đi lao động ngắn hạn. Vụ việc.
Tại Nghĩa An, Nghĩa Phú là bài học.
Cảnh báo cho người dân khi đi lao động.
Qua môi giới ở nước ngoài.
Thưa quý vị, hôm qua Ngân hàng.
Nhà nước Việt Nam đã ban hành quyết định.
Thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh vàng của các tổ chức.
Tín dụng doanh nghiệp hoạt động kinh doanh vàng.
Các nội dung bao gồm.
Thanh tra việc chấp hành các quy định của.
Pháp luật về hoạt động kinh doanh vàng.
Thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về phòng chống rửa tiền, thanh tra việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật về chế độ kế toán.
Lập và sử dụng hóa đơn chứng tử.
Về kê khai và thực hiện nghĩa vụ thuế.
Nội dung của quyết định nêu rõ.
Thời kỳ thanh tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Đến ngày 15 tháng 5 năm 2024.
Khi cần thiết có thể thanh tra trước.
Hoặc sau thời kỳ nêu trên.
Đoàn thanh tra có sự tham gia của đại diện.
Thanh tra Chính phủ, Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Thời gian thanh tra là 45 ngày.
Đoàn thanh tra sẽ tiến hành thanh tra.
Theo đúng quy định của luật thanh tra.
Và các quy định có liên quan.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Đường sắt tổ chức nhiều đoàn tàu.
Từ ga Sài Gòn đi các tỉnh miền Trung và ngược lại.
Phục vụ khách du lịch dịp hè 2024.
Cụ thể từ ngày 22 tháng 5.
Chạy đôi tàu se 9 se mười.
Giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tàu se 9 dừng đón trả khách.
mươi bốn ga, tàu se 10 tại 30 ga.
Trong đó có nhiều ga thành phố du lịch miền Trung.
Như Nha Trang, Diêu Trì, Đà Nẵng, Huế, Đồng Hới, Vinh.
Dịp cao điểm hè.
Đường sắt vẫn áp dụng các chính sách giảm giá.
Đối với mẹ Việt Nam anh hùng, người cao tuổi.
Thương bệnh binh, người khuyết tật nặng, học sinh sinh viên.
Đặc biệt, được miễn hai vé trẻ em.
Dưới 6 tuổi khi đi cùng người lớn.
Trẻ từ 6 tuổi đến 10 tuổi.
Được giảm 25% giá vé.
Tiếp theo là một số thông tin về thị trường tiêu dùng đáng chú ý.
Theo Cục Hàng không Việt Nam.
Hiện nay, nhiều đường bay tới các điểm du lịch.
Giá vé giảm chỉ còn khoảng một nửa.
So với thời điểm nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Để khắc phục tình trạng cung không đủ cầu.
Trong dịp cao điểm hè sắp tới.
Cục yêu cầu các hãng lên phương án tăng số chỗ, số chuyến, số giờ bay.
Nhằm hạ nhiệt giá vé.
Một số chặng bay có giá vé đã về ngang mức thông thường.
Trong đó đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Của các hãng hàng không như.
Có giá chỉ từ khoảng 1,4.
Những ngày gần đây.
Trên các chợ dân sinh của Hà Nội.
Bày bán quả vải với giá cao gấp đôi.
Gấp 3 cùng thời điểm mọi năm.
Theo khảo sát, vải đầu mùa hiện có giá.
Từ 65.000 đồng đến 120.000 đồng.
Một cân tùy loại.
Loại quả to, đỏ, đẹp sẽ có giá cao hơn.
So với những loại nhỏ mã xấu.
Theo nhiều thương lái, năm nay mất mùa vải.
Nên người nông dân không có vải bán.
Khiến cho giá vải tăng cao hơn mọi năm.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp.
Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương.
Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Hội thảo quốc gia về chuyển đổi số.
Trong hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Hội thảo tập trung cung cấp các thông tin quan trọng.
Cả về lý luận và thực tiễn.
Để hội phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an.
Xây dựng đề án hỗ trợ phụ nữ chuyển đổi số.
Đến năm 2030.
Trình Chính phủ phê duyệt, góp phần thực hiện.
Chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Các tham luận cũng như những ý kiến chia sẻ.
Tọa đàm, thảo luận tại hội thảo.
Đã góp phần làm sáng tỏ hơn.
Những vấn đề lý luận về chuyển đổi số.
Thực trạng công cuộc chuyển đổi số của Việt Nam hiện nay.
Vị trí, vai trò của phụ nữ Việt Nam.
Và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tham gia quá trình chuyển đổi số.
Những vấn đề đặt ra, các giải pháp, kiến nghị.
Được đề xuất trong thúc đẩy chuyển đổi số.
Trong triển khai công tác hội.
Và hỗ trợ phụ nữ tham gia chuyển đổi số.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những thông tin.
Kinh tế từ phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến.
Với tin tức của Kinh tế phương Nam.
Hội chợ triển lãm sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu.
Sản phẩm ô cớp lần thứ nhất năm hai nghìn.
Chính thức khai mạc.
Tại nhà thiếu nhi thành phố Thủ Đức.
Theo đó, hội chợ dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.
dự kiến sẽ diễn ra trong năm ngày

Với quy mô khoảng 200 gian hàng.
Chia thành ba khu vực chính.
Khu vực trưng bày sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu.
và sản phẩm ô cốt của thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các tỉnh, thành khác.
Khu vực triển lãm sản phẩm ô cốp.
Và khu vực trưng bày các mặt hàng tiêu dùng, ẩm thực.
Cùng thủ công mỹ nghệ.
Đây là cầu nối cho việc kết nối cung cầu.
Hợp tác liên kết, liên doanh trong sản xuất.
Và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Đồng thời là cơ hội để các hội nông dân.
Doanh nghiệp giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Cũng như giới thiệu đến người tiêu dùng.
Những sản phẩm chất lượng cao.
Điểm mới của hội chợ triển lãm lần này.
Là người dân và du khách đến tham quan.
Sẽ được vào cổng tự do, thưởng thức các chương trình ca nhạc hàng đêm.
Đến nay đã có 180 gian hàng.
Của 95 đơn vị cá nhân đăng ký tham gia.
Đạt 100% so với kế hoạch đề ra.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh.
Có 127 gian hàng của 75 đơn vị cá nhân tham quan.
Cùng 53 gian hàng của 17 tỉnh, thành khác.
Theo kết quả khảo sát thị trường.
xu hướng du lịch trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Đang có nhiều thay đổi mới mẻ.
Các địa điểm có biển tại Việt Nam.
Và các nước thuộc khu vực châu Á.
Như Thái Lan, Singapore, Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Là những tọa độ yêu thích.
Của nhiều du khách Việt.
Theo khảo sát, để tăng thêm phần gắn kết.
Các thành viên những năm trở lại đây.
Nhiều bậc phụ huynh luôn chú trọng đến việc cùng con đi du lịch.
Tạo cơ hội để con có thêm trải nghiệm.
Về thế giới xung quanh.
Ở mỗi một độ tuổi, nhu cầu khám phá của giới trẻ đều khác nhau.
Các công ty lữ hành chú trọng phát triển.
Bộ sản phẩm dành cho thiếu nhi.
Với những điểm đến vui chơi, giải trí kết hợp giáo dục.
Và trải nghiệm đi kèm nhiều chương trình ưu đãi.
Dành riêng cho gia đình có con nhỏ.
Bên cạnh những địa điểm có biển tại Việt Nam.
Và một số điểm du lịch châu Á quen thuộc.
Khu vực châu Âu, Úc, Mỹ, Phi.
Cũng đang thu hút tín đồ đam mê du lịch khám phá.
Nghỉ dưỡng trên các siêu du thuyền hạng sang.
Khảo sát về mức ưu đãi mùa hè.
Khách du lịch theo nhóm cũng được hưởng nhiều ưu đãi.
Cụ thể tour khởi hành từ ngày 4 tháng 5.
Đến ngày 31 tháng 8.
Nếu được thanh toán trước ngày 31 tháng 7.
Sẽ được giảm từ 100.000 đồng đến 700.000 đồng.
trên một khách đối với tour nội địa.
Và giảm từ 200.000 đồng đến 1,5 triệu đồng.
trên một khách đối với tour nước ngoài.
Tùy đường tour và số lượng khách theo nhóm.
Cũng có chương trình đồng hành khuyến mại hấp dẫn.
Không chỉ dừa mà nhiều loại trái cây khác.
Cũng bị giảm sản lượng do thời tiết khắc nghiệt.
Sản lượng giảm đồng nghĩa với việc.
Giá cả cũng sẽ tăng theo.
Điều đó cũng có nghĩa rằng doanh nghiệp xuất khẩu.
Gặp khó về đơn hàng.
Doanh nghiệp này chuyên thu mua bưởi.
Và dừa tươi để phục vụ thị trường xuất khẩu.
Đơn hàng thì đã ký với nhà nhập khẩu từ trước.
Nay doanh nghiệp đang phải chật vật.
Vì không đủ nguồn hàng để cung ứng.
Vì nắng nóng.
Các loại nông sản đều tăng giá đột biến.
Như đơn này của năm ngoái là.
Ngày là phải được một công.
Nhưng mà hiện giờ là một tuần đến 10 ngày.
Mới được một công.
Nguồn nguyên liệu đang thiếu rất là trầm trọng.
Còn về giá cả thì bây giờ là.
Tăng lên là phải là.
60 đến 70% so với năm ngoái.
Nắng nóng quá nóng.
Cái nhiệt độ quá cao thì là một số cây ăn trái.
Có bị cái cháy cái bìa lá.
Trái cây bìa lá thì là cũng phần nào đó.
Ảnh hưởng đến cái sức khỏe.
Theo nông dân, mùa khô năm nay.
Tại các tỉnh phía Nam khá khắc nghiệt.
Khi nắng nóng kéo dài kèm theo hạn mặn.
Đây cũng là nguyên nhân khiến nông dân.
Buộc phải chọn giải pháp cứu cây.
Thay vì tập trung tăng năng suất.
Sản lượng giảm, kéo theo giá cả.
Nhiều loại trái cây xuất khẩu đang bị đẩy lên cao.
Như giá dừa tươi đã tăng gấp đôi so với trước đây.
Giá bưởi da xanh tăng 70%.
Giá thanh long tăng 30%.
Một số vùng bà con phải bỏ trái.
Để giữ cây, để cứu cây.
Rồi một số vùng người ta không thể.
Tiếp tục làm bông.
Và có một số vùng nó cực đoan.
Tới mức là người ta phải bỏ luôn cả vườn.
Tập trung để làm sao.
Với cái khả năng tốt nhất của từng địa phương.
Cố gắng có cái tìm được cái nguồn nước.
Để tưới tiêu cho cái diện tích.
Hiện nay của chúng ta đang sẵn có.
Thì mới bảo đảm là duy trì được.
Giữ ít nhất là duy trì được.
Cái năng suất có thể giảm.
Nhưng không đáng kể gì.
Theo nông dân, mùa vụ này năng suất.
Sản lượng của cây đã giảm từ 5 đến 10%.
Tình trạng cây khô kiệt sức.
Sẽ còn kéo dài bởi hạn mặn thấm sâu vào đất.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của cây cối.
Nên mùa vụ tới, sản lượng cũng giảm.
Là điều khó tránh khỏi.
Triển lãm quốc tế ngành lương thực thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Năm 2024 đã chính thức khai mạc.
Với chủ đề kết nối giá trị cùng phát triển.
Triển lãm do Trung tâm Xúc tiến Thương mại.
Và Đầu tư phối hợp với.
Hội Lương thực Thực phẩm Tp hcm tổ chức.
Sự kiện quy tụ hơn
Gian hàng của hơn 400 doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực lương thực thực phẩm.
Của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành tham gia.
Theo ban tổ chức, triển lãm quốc tế.
Ngành lương thực thực phẩm tp hcm lần thứ ba.
Năm 2024 là hoạt động thiết thực.
Để hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Góp phần giới thiệu tổng thể sự phát triển năng động.
của ngành công nghiệp chế biến lương thực thực phẩm
Thành phố, quảng bá các sản phẩm có chất lượng.
Doanh nghiệp có thương hiệu uy tín.
Trong ngành lương thực thực phẩm, thúc đẩy.
Các cơ hội hợp tác kinh doanh và thu hút.
Nguồn nhân lực đầu tư hiệu quả.
Tại chương trình, các doanh nghiệp tham gia.
Trưng bày và giới thiệu các sản phẩm.
Thuộc nhóm sản phẩm lương thực thực phẩm.
Dạng thô, sơ chế. Nhóm sản phẩm lương thực thực phẩm.
Được chế biến sâu, nhóm sản phẩm đồ uống.
Nhóm nguyên phụ liệu dùng trong công nghiệp.
Chế biến thực phẩm, nhóm máy móc thiết bị sản xuất.
Đóng gói, bảo quản, nhóm sản phẩm tự nhiên.
Xanh, bền vững và các nhóm ngành liên quan.
Trong khuôn khổ triển lãm cũng diễn ra.
Các hội thảo phát triển bền vững.
Trong sản xuất thực phẩm và nông sản.
Đảm bảo chất lượng trong sản xuất thực phẩm.
Đóng gói ăn liền, hội nghị tập huấn.
Chất lượng bao bì, chứa đựng thực phẩm.
Đáp ứng yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thị trường nội địa và xuất khẩu.
Những điểm mới trong xuất khẩu hàng hóa.
Toàn cầu thông qua thương mại điện tử.
Sự kiện lần này sẽ diễn ra từ ngày 15.
Đến ngày 18 tháng 5, kỳ vọng thu hút
Lượt khách đến làm việc và tham quan.
Khẳng định vai trò là sự kiện triển lãm quốc tế.
Chuyên ngành uy tín và chất lượng.
Trong ngành chế biến lương thực, thực phẩm.
Tại Việt Nam.
Triển lãm quốc tế lần thứ 20.
Về công nghiệp ô tô, xe máy, xe điện.
Và công nghiệp hỗ trợ.
Đã chính thức khai mạc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thu hút hàng trăm.
Doanh nghiệp đến từ nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với chủ đề Tạo đà phương xa.
Triển lãm năm nay đã thu hút hơn 300 doanh nghiệp.
Từ các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Malaysia.
Đài Loan, Thái Lan.
Tham gia với khoảng 15.000 lượt khách.
Trong nước và quốc tế đến tham quan.
Các doanh nghiệp mang đến triển lãm các sản phẩm chất lượng cao.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến từ các lĩnh vực.
Trưng bày đa dạng, bao gồm xe nguyên chiếc.
Xe chuyên dụng, linh kiện, phụ tùng.
Bảo trì bảo dưỡng, điện, điện tử.
Hệ thống quản lý giao thông.
Ngoài ra, với tinh thần nắm bắt xu thế phát triển.
Của thị trường bên cạnh các sản phẩm.
Dịch vụ liên quan đến các loại xe.
Có động cơ sử dụng nhiên liệu xăng dầu.
Triển lãm về công nghiệp ô tô, xe máy.
Xe điện và công nghiệp hỗ trợ năm 2024.
Tập trung mở rộng các sản phẩm.
Dịch vụ trong hệ sinh thái xe điện.
Với những giải pháp sáng kiến về pin.
Trạm sạc, các công nghệ ứng dụng trên xe.
Bên cạnh hoạt động trưng bày.
Trong khuôn khổ triển lãm còn có các hoạt động.
Bên lề dành cho các doanh nghiệp và khách tham quan.
Như sự kiện kết nối giao thương, hội thảo chuyên ngành.
Động lái thử xe, trình diễn và biểu diễn xe. Đây cũng là nơi các doanh nghiệp có thể tìm kiếm.
Và gặp gỡ các đối tác mới.
Cùng nhau chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm.
Và đưa ra các giải pháp để cải tiến và phát triển.
Đồng thời còn là cơ hội để các đơn vị sản xuất.
Tiếp cận và lắng nghe phản hồi từ người tiêu dùng.
Triển lãm không chỉ là sự kỳ vọng.
Của các doanh nghiệp ngành công nghiệp ô tô.
Xe máy và công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Mà còn là cơ hội cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Tìm hiểu, hợp tác với doanh nghiệp Việt.
Thông qua các hoạt động kết nối.
Mở ra nhiều cơ hội trong hoạt động kinh doanh của mình.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới và Việt Nam.
Gặp nhiều khó khăn, lĩnh vực thương mại điện tử.
Nước ta tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Với tốc độ tăng trưởng trên 25.
và đạt quy mô trên 25 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh.
Đã lên kế hoạch nhiều chiến lược bài bản.
Để thương mại điện tử phát triển bền vững.
Bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Và các nhà bán lẻ chân chính.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Báo cáo chỉ số thương mại điện tử Việt Nam.
Được Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Đưa ra nhận xét.
Tốc độ tăng trưởng trên 25.
Cao hơn nhiều so với bức tranh tổng thể của nền kinh tế.
Thương mại điện tử chiếm khoảng 10%.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Cao hơn mức 8,5.
của năm hai nghìn hai mươi hai
Trong đó, tỷ lệ bán lẻ hàng hóa trực tuyến.
So với tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Cao hơn tỷ lệ tương ứng 7,2.
của năm hai nghìn hai mươi hai
Đà tăng trưởng tích cực của thương mại điện tử Việt Nam.
Nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đến từ sự cập nhật của các nhà bán lẻ.
Và nền tảng trực tuyến.
Bắt kịp xu hướng tiêu dùng mới.
Những kênh bán hàng livestream ngày càng chuyên nghiệp hóa.
Và đem lại hiệu quả kinh doanh khả quan.
Với nhiều phiên bán hàng trực tuyến.
Doanh thu lên đến vài tỷ đồng.
Cái sự chuyên nghiệp của đội ngũ.
Mà chuẩn bị trong phiên livestream.
Không phải là chỉ những người livestreamer không đâu.
Chúng ta thấy là đa phần là trên lên hình.
Là chúng ta thấy những người livestreamer thôi.
Nhưng thực sự là ở đằng sau đó có thể.
Cái đội ngũ là tới 20-30 người.
Để chuẩn bị cho những phiên livestream khủng như thế này.
Và liên tục túc trực để mà chúng ta.
Làm việc liên tục cho có thể là một phiên những.
Phiên livestream tới 24 giờ kéo dài liên tục như vậy.
Và từ tất cả những yếu tố đó.
Chúng ta sẽ cảm thấy là một cái phiên livestream.
Nó cực kỳ kinh khủng khi mà nó hội tụ rất là nhiều yếu tố.
Và có thể thậm chí là phải chuẩn bị.
Hàng tháng trời để có những phiên livestream.
Nó đạt doanh số hàng trăm tỷ.
Báo cáo cũng chỉ.
Ra, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục dẫn đầu.
Về xếp hạng chỉ số thương mại điện tử Việt Nam.
Năm 2024 với 87 điểm.
Đứng thứ hai là Hà Nội.
Với 84,3 điểm.
Có thể thấy, thương mại điện tử Việt Nam.
Trong thời gian qua đã có sự tăng trưởng nhanh chóng.
Về quy mô. Tuy nhiên, Hiệp hội Thương mại điện tử.
Cũng chỉ ra tính không bền vững của thương mại.
Điện tử Việt Nam như khoảng cách số.
Nguồn nhân lực số và môi trường.
Trên thực tế, khoảng cách phát triển thương mại điện tử.
Giữa hai thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
với 61 địa phương khác rất lớn.
Cùng với đó, nguồn nhân lực chất lượng cao.
Được đào tạo chính quy ở các trường đại học.
Chưa đáp ứng nhu cầu và thương mại điện tử.
Gây ra tác động ngày càng xấu tới môi trường.
Câu chuyện chữ bền vững.
Nó gắn liền với thương mại điện tử.
Thông qua các hoạt động.
Chúng tôi lúc trước thì xác định là.
Sự bền vững này.
Là từ các doanh nghiệp.
Của các địa phương vùng miền.
Lúc trước Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thì chiếm mất 70%.
Cái hoạt động về thương mại điện tử.
Nhưng thực sự sau Covid thì cái chuyện đó.
Nó thay đổi rất là lớn.
Cho đến bây giờ thì cái câu chuyện phát triển bền vững.
Nó lại liên quan đến yếu tố về môi trường.
Về xanh hơn và liên quan đến.
Yếu tố về thương hiệu.
Của các sản phẩm.
Và chính cái đó nó mới là cái đối tác.
Đó chính là một cái sự thúc đẩy.
Cái sự quan tâm.
Để làm sao cho khi mà.
Kinh tế khó khăn trên toàn cầu.
Và đến với Việt Nam.
Thì những cái thương hiệu đã xây dựng được thương hiệu bền vững.
Họ vẫn duy trì được.
Doanh số ổn định.
Và họ không bị ảnh hưởng quá lớn.
So với các thương hiệu không bền vững.
Nó cũng sẽ có liên quan.
Tới việc là cái hình ảnh chúng ta như thế nào.
Đối với khách hàng, cái thương hiệu của họ.
Họ nhìn nhận chúng ta ra sao khi những người livestreamer đó cầm.
Và thứ ba nữa là chúng ta còn phải biết.
Chắc chắn là khi mà những phiên livestream.
Khủng, đa phần nó doanh số.
Đó là thậm chí nó không có tốt.
Chúng ta bán huề vốn mà thậm chí là đa phần mọi người đều là lỗ cả.
Thì chúng ta phải có một cái.
Coi như đó là một cái chi phí.
Marketing, chi phí truyền thông, chi phí.
Để mà chúng ta quảng bá thương hiệu chúng ta đến với nhiều người tiêu dùng hơn.
Nên để mà có những phiên livestream này.
Làm chúng ta làm cuốn chiếu thôi, tập.
Thì hôm nay chúng ta có thể là livestream 5 đơn.
10 đơn, 20 đơn, 30 đơn rồi.
Và từ đó chúng ta cứ kiên trì.
Và chọn ra những con đường đúng nhất cho mình.
Để mà có những phiên livestream.
Đạt doanh số như ý muốn.
Báo cáo chỉ số thương mại điện tử Việt Nam.
Năm nay tiếp tục chỉ ra sự cần thiết.
Phải triển khai các chính sách và giải pháp.
Nhằm giải quyết các vấn đề trên.
Đồng thời, kiến nghị các cơ quan quản lý nhà nước.
Cần đánh giá hiện trạng, ban hành chính sách.
Và pháp luật thúc đẩy hoạt động xuất khẩu trực tuyến.
Công nghệ giáo dục.
và công nghệ y tế.
Hào Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam cho rằng.
Trong giai đoạn 10 năm tiếp theo.
Năm 2026 đến năm hai nghìn ba mươi.
Song song với việc duy trì.
Tốc độ tăng trưởng cao, Việt Nam cần xây dựng.
Tầm nhìn phát triển thương mại điện tử bền vững.
Những yếu tố quyết định tới thành công của lĩnh vực này.
Bao gồm thu hẹp khoảng cách số giữa các địa phương.
Phát triển nguồn nhân lực số chất lượng cao.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng trực tuyến.
Tận dụng các cơ hội từ xuất khẩu trực tuyến.
Và giảm tác động tiêu cực tới môi trường. Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm.